Tới là 431,5 mm, ở Hoành Sơn thì cũng đo được là 254,4 mm, còn đối với Ba Đồn ở Quảng Bình cũng đo được là 209 mm. Nhiều nơi khác ở Hà Tĩnh và Quảng Bình cũng có lượng mưa lên trên 100 mm.
Dự báo là trong đêm nay và ngày mai thì khối không khí lạnh sẽ còn được tăng cường thêm.
Và nhiễu động gió đông sẽ vẫn duy trì nên các tỉnh ở Trung Trung Bộ hay là Bắc Trung Bộ.
Vẫn có mưa vừa mưa to và rải rác có rông.
Từ hôm nay 31 tháng 10 đến ngày năm tháng 11, trên các sông từ Nghệ An đến Ninh Thuận.
Sẽ xuất hiện một đợt lũ và trong đợt lũ lần này thì mực nước trên các sông.
Từ Nghệ An đến Ninh Thuận sẽ đạt mức báo động 1 đến mức báo động 2.
Riêng lũ trên các sông ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị hay Quảng Ngãi.
Có thể đạt mức báo động 2 đến mức báo động 3 và có nơi trên mức báo động 3.
Tại các tỉnh ở phía Nam thì lại chịu ảnh hưởng chính bởi rãnh áp thấp hoạt động.
Có trục ở khoảng 5 tám độ vị Bắc và kết hợp với nhiễu động gió đông.
Nên là sẽ gây mưa chính cho các tỉnh thành ở khu vực Nam Bộ.
Tuy nhiên mưa ở đây lại xảy ra mang tính chất gián đoạn.
Trong ngày thì trời vẫn có nắng nên nhiệt độ ngày mai giữ ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Ngược trở ra các tỉnh thành phía Bắc, trong đêm nay thì khối không khí lạnh lại được tăng cường thêm.
Nên hiện tượng mưa hay là mưa nhỏ thì vẫn tiếp tục xảy ra ở nhiều nơi.
Tại các tỉnh thành thuộc Đông Bắc Bộ.
Nền nhiệt đêm nay chưa có nhiều thay đổi, phổ biến đều ở ngưỡng là 18 đến 21 độ.
Còn các tỉnh thành vùng núi là 16 đến 18 độ.
Trong ngày mai, trưa chiều thì mưa giảm nhanh và nhiệt độ cao nhất ở khu vực Đông Bắc Bộ.
Sẽ phổ biến trong khoảng 22 hai mươi năm độ.
Phía Tây Bắc Bộ các tỉnh như Lai Châu.
Điện Biên hay Sơn La có nhỉnh hơn một chút là 26 đến 29 độ.
Do là chưa chịu tác động của khối không khí lạnh.
Do không khí lạnh tăng cường nên ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển ngoài khơi.
Các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi sẽ có gió đông bắc mạnh tới cấp 6.
Và giật tới cấp 7, cấp 8.
Ngoài ra ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió sẽ mạnh lên tới cấp 6, cấp 7 và giật cấp 8, cấp 9.
Đi kèm với những con sóng cao từ 2 đến 4 mét khiến biển động.
Các vùng biển ở phía Nam từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Và ra đến Nam Biển Đông, trong đó có vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Sẽ chịu ảnh hưởng bởi rãnh áp thấp nên xảy ra mưa rông mạnh.
Cần phải đề phòng với hiện tượng lốc xoáy hay gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.